Ngày hôm nay 31 tháng 3 tại huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với tỉnh Quảng Ninh tổ chức thả 5 triệu con giống thủy sản xuống Vịnh Bắc Bộ.
Trong số hơn 5 triệu con giống thủy sản được thả về tự nhiên đợt này, có 4,9 triệu con giống tôm sú, số còn lại là con giống cá vược và cá hồng Mỹ và một số loại thủy sản khác.
Hoạt động thả cá giống thủy sản này không chỉ nhằm bảo tồn phát triển quỹ gen, phát triển nguồn lợi thủy sản tự nhiên mà còn góp phần thúc đẩy phong trào toàn dân tăng cường bảo vệ nguồn lợi thủy sản, bảo vệ sự đa dạng sinh học trên các thủy vực tự nhiên, góp phần phát triển ngành thủy sản xanh và bền vững.
Cũng trong chiều cùng ngày, lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có cuộc gặp gỡ trao đổi với các hợp tác xã và doanh nghiệp nuôi biển để lắng nghe chia sẻ về những giá trị nghề nuôi biển cũng như các khó khăn thách thức.
Chiều 31 tháng 3 tại vùng biển Cát Bà, thành phố Hải Phòng đã tổ chức thả trên 1 triệu con giống thủy sản vào vùng nước tự nhiên, tái tạo nguồn lợi thủy sản như cá song, cá vược, tôm sú, tôm rảo.
Là một trong những hoạt động được tổ chức thường niên nhân kỷ niệm ngày truyền thống ngành thủy sản Việt Nam mùng 1 tháng 4, hoạt động thả con giống thủy sản năm nay còn là sự kiện quan trọng chào mừng kỷ niệm 65 năm ngày Bác Hồ về thăm Cát Hải và khai mạc du lịch Cát Bà 2000.
Thưa quý vị, trong điều kiện đặc thù của các tỉnh miền núi, việc nâng cao chất lượng, hiệu quả toàn diện hoạt động ở thôn, tổ dân phố luôn đặc biệt được chú trọng.
Đây được xác định là một nhiệm vụ quan trọng hàng đầu và lực lượng thực hiện nhiệm vụ chính trị ở.
Đây luôn được coi là chìa khóa góp phần thực hiện thắng lợi các chủ trương, nghị quyết của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Tỉnh Lạng Sơn hiện có hơn 32.000 cán bộ công chức viên chức lực lượng vũ trang, chiếm 3,7% dân số toàn tỉnh.
Có hơn 21.000 người tham gia công việc ở thôn tổ dân phố, chiếm 2,54% dân số toàn tỉnh, gấp khoảng 5,5 lần số cán bộ công chức cấp xã.
Đây là những người hoạt động không chuyên trách nhưng là lực lượng duy nhất.
Thường xuyên ăn cùng dân, ở cùng dân, là lực lượng gần dân, hiểu dân nhất. Chúng tôi làm những cái công việc hoạt động của thôn, rồi vận động nhân dân thôn chấp hành các chủ trương chính sách và thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Tôi cũng mong muốn thời gian tới công an viên ở thôn tiếp tục được tăng phụ cấp, quan tâm bồi dưỡng, cấp thêm tư trang, kịp thời được động viên khen thưởng để chúng tôi yên tâm công tác và làm việc.
Trong sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thôn tổ dân phố trở thành thiết chế nền tảng trực tiếp triển khai các chương trình nội dung công tác và tổ chức thực hiện các nhiệm vụ chính trị đến với người dân.
Qua các cuộc khảo sát làm việc tại 203 trên 203 thôn, tổ dân phố trên địa bàn huyện Hữu Lũng.
Chúng tôi nhận thấy cần phải quan tâm hơn và nâng cao chất lượng cho đội ngũ người làm công việc ở thôn, tổ dân phố mới đáp ứng được yêu cầu ngày càng cao trong bối cảnh phát triển nhanh của địa phương, của đất nước.

Tăng thêm kinh phí hỗ trợ hàng tháng cho người trực tiếp làm công việc, qua đó sẽ phát huy được tinh thần trách nhiệm, năng lực và hiệu quả công việc tại thôn, tổ dân phố.
Trong điều kiện miền núi, biên giới, vùng dân tộc thiểu số, các địa phương cần tập trung trước hết vào đổi mới, hoàn thiện tổ chức bộ máy, cơ chế chính sách.
Và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ đảng viên ở thôn tổ dân phố, đồng thời đề cao trách nhiệm của người đứng đầu.
Để các lực lượng tham gia công việc ở thôn tổ dân phố thực sự là nòng cốt vững chắc của hệ thống chính trị ở cơ sở, là chỗ dựa tin cậy của nhân dân trong các hoạt động tự quản ở địa phương, phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Những con đường được cứng hóa, bê tông hóa, nhiều trường học được đầu tư cơ sở vật chất, các công trình nước sạch được đầu tư.
Đó là hiệu quả từ các chương trình, chính sách hỗ trợ của Đảng và Nhà nước, giúp hàng nghìn hộ dân tại các xã vùng sâu, vùng xa.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Kon Tum có điều kiện phát triển kinh tế, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Kon Tum.
Đây là dãy nhà với 4 phòng học bộ môn, 30 máy tính, bàn ghế, giường tủ mới được huyện Đắc Tô đầu tư vào năm học 2023-2024.
Phục vụ thầy và trò trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở Đắk Rơ Nga.
Cơ sở vật chất được đầu tư bảo đảm cho việc học tập và bán trú cho các em học sinh.
Với gần 100% học sinh của trường là người dân tộc thiểu số.
Đây là niềm động viên rất lớn cho nhà trường và các em học sinh, giúp nhà trường thực hiện tốt công tác giảng dạy. Có thể truy cập internet, tìm những thông tin bổ ích, có thể không hiểu bài có thể lên internet để tìm hiểu. Và đây là một cái điều kiện hết sức là căn bản, bởi vì khi lên lớp có hai cái yếu tố, một là cái sĩ số học sinh, hai là đồ dùng dạy học và ba là cái giảng dạy của cô giáo.
Đây là một trong ba cái yếu tố để mà thành công trong quá trình dạy học, nâng cao chất lượng học sinh dân tộc thiểu số.
Huyện Đắc Tô có 17 dân tộc anh em cùng sinh sống, dân số toàn huyện hơn 53.000 người.
Trong đó, đồng bào dân tộc thiểu số chiếm 57,4%.
Trong những năm qua, từ nhiều nguồn vốn, chương trình hỗ trợ, việc đầu tư xây dựng các công trình cơ sở hạ tầng.
Đã làm thay đổi lớn diện mạo của các xã, thôn đặc biệt khó khăn trên địa bàn huyện Đắc Tô.
Người dân tại các xã vùng sâu vùng xa có điều kiện tiếp cận với tiến bộ khoa học kỹ thuật tiên tiến vào sản xuất nông nghiệp.
Nhà nước quan tâm đến là có năng lượng mặt trời rồi có đường bê tông hóa nông thôn mới.
Bà con tiện đi qua đi lại rồi đi cho con cái học hành rất là thuận lợi.
Huyện Đắk Tô sẽ tiếp tục ưu tiên đầu tư các công trình cơ sở hạ tầng ở các xã đặc biệt khó khăn.
Để tạo cái diện mạo nông thôn cũng như là tạo điều kiện thuận lợi trong cái đời sống sinh hoạt của người dân.
Tại tỉnh Kon Tum, trong những năm qua.
Nhờ triển khai đồng bộ, lồng ghép tốt các chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững.
Phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Cơ sở hạ tầng tại các xã huyện khó khăn được nâng lên.
Qua đó, góp phần nâng cao vật chất tinh thần cho nhiều hộ đồng bào dân tộc thiểu số, giúp họ vươn lên thoát nghèo.
Chiều nay tại thành phố Hồ Chí Minh, giải Futsal giao hữu quốc tế đã diễn ra hai lượt trận cuối với hai trận đấu hấp dẫn.
Đội tuyển Futsal Việt Nam đã không thể gây nên bất ngờ trước tuyển Iran được đánh giá cao hơn. Gặp đội tuyển Iran ở lượt trận cuối có thể nói là thử thách lớn đối với đội tuyển Futsal Việt Nam. Dù đội chủ nhà thi đấu
nhưng không thể có thế trận như mong muốn trước đội bóng 12 lần vô địch châu Á, hiện xếp thứ 7 thế giới. Kết thúc hai hiệp đấu, tuyển Iran giành thắng lợi chung cuộc 3-1 trước Việt Nam. Ở trận đấu trước đó, tuyển Maroc thắng đậm New Zealand với tỷ số 6-2, qua đó giành chức vô địch giải đấu. Đứng thứ hai là tuyển Iran, chủ nhà Việt Nam xếp thứ ba.
Đứng cuối là nhà đương kim vô địch châu Đại Dương New Zealand.
Tuy không đạt thứ hạng tốt, nhưng tuyển Futsal Việt Nam đã có đợt cọ sát.
Kiểm tra kỹ chiến thuật bổ ích khi chạm trán với những đội bóng hàng đầu thế giới.
Đây cũng là đợt tổng rà soát cuối trước khi đội tuyển Futsal Việt Nam tham gia tranh tài.
Tại vòng chung kết Futsal châu Á sắp tới.
Tại giải này, tuyển Việt Nam chung bảng với tuyển Trung Quốc, Myanmar và chủ nhà Thái Lan.
Kết thúc ngày đua cuối, ban tổ chức giải vô địch thế giới thuyền máy nhà nghề UIM F1 H2O World Championship 2022.
Đã tổ chức trao giải chặng Grand Feast of Bình Định.
Sau 3 ngày diễn ra sôi nổi, giải vô địch thế giới thuyền máy nhà nghề UIM F1 H2O World Championship 2024.
Chặng Grand Prix ở Bình Định đã thành công.
Tốt đẹp. Giải nhất cá nhân thuộc về vận động viên Eric Stark đội Victoria, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Giải nhì là vận động viên Jonas Anderson, đội F1 H2O Bình Định Việt Nam.
Và giải ba là Peter Morin của đội China CITIC Trung Quốc. Tỷ lệ thua Victory đang có
Đội F1 H2O Bình Định Việt Nam tiếp tục dẫn đầu nội dung đồng đội.
Ngoài ra, ban tổ chức cũng trao giải Team Manager cho đội Victory, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Cũng tại buổi lễ, đại diện công ty Bình Định F1, đơn vị tổ chức giải đua tại Bình Định.
Đã trao cờ luân lưu cho đơn vị đăng cai chặng đua tiếp theo của giải.
sẽ diễn ra vào tháng sáu năm hai nghìn hai mươi bốn tại italia